Ngày 31 tháng 10 thì xe khách theo tuyến cố định liên tỉnh từ Tây Ninh và thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu hoạt động trở lại.
Như vậy đến nay cả nước có 17 tỉnh thành phố đã mở lại hoạt động xe khách liên tỉnh tuyến cố định nối với thành phố Hồ Chí Minh.
Bến xe miền Đông có hơn 50 tuyến xe khách đã hoạt động trở lại, kết nối qua 10 tỉnh bao gồm Phú Yên, Bình Định, Khánh Hòa, Quảng Ngãi, Bình Dương, Đắk Nông, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Thừa Thiên Huế và Cà Mau.
Tại bến xe miền Tây đã có 8 tỉnh thành thuộc khu vực đồng bằng sông Cửu Long, Nam Trung Bộ, Đông Nam Bộ mở lại xe khách tuyến đi thành phố.
Ngày hôm nay thì thành phố Hồ Chí Minh có thêm 8 tuyến xe buýt hoạt động, nâng tổng số tuyến xe buýt hoạt động trở lại từ ngày 1 tháng 10 là 20 tuyến. Đây đều là những tuyến xe buýt có trợ giá.